Chiều nay ngày 25 tháng 10, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại căn nhà 5 tầng số 300.
Đường Cộng Hòa, phường 13, quận Tân Bình, tp hcm.
16 người mắc kẹt trong căn nhà đã được giải cứu ra ngoài an toàn.
Theo thông tin ban đầu thời điểm trên, tại một căn phòng phía sau của căn nhà 5 tầng.
Được tận dụng làm nơi kinh doanh quần áo ở tầng trệt và cho 27 phòng cho thuê trọ.
Ở các tầng trên đã xảy ra hỏa hoạn.
Khói bốc lên cao khiến những người ở tầng trên bị mắc kẹt.
Lực lượng tại chỗ đã dùng thang dây nối vào lan can từng tầng để đưa nạn nhân xuống đất.
Cảnh sát tiếp nhận thông tin cũng đã điều xe thang và lực lượng chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Đến hiện trường dập lửa, tìm kiếm người ở phía trong.
Tổng cộng 16 người đã thoát ra ngoài an toàn.
Trong đó 11 người được hướng dẫn tự thoát nạn, 4 người được cảnh sát hỗ trợ.
Và một người bị gãy chân do trượt ngã đã được đưa đi cấp cứu.
Vụ cháy cũng đã được dập tắt ngay sau đó.
Hiện nguyên nhân về thiệt hại do cháy gây ra đang được thống kê làm rõ.